Ngày 18 tháng 1, nhà ga Bà Đen thuộc hệ thống cáp treo hiện đại tại khu du lịch quốc gia núi Bà Đen.
Đã chính thức được tổ chức kỷ lục thế giới Guinness công nhận là nhà ga cáp treo lớn nhất trên thế giới.
Với diện tích lên đến 10.959 m2, nằm ở cao độ 42 m, ga Bà Đen có thiết kế mái được tạo hình ba cột sóng.
Tượng trưng cho ba ngọn núi là núi Bà, núi Phụng và núi Heo.
Ngoài ga Bà Đen, hệ thống cáp treo núi Bà Đen còn có ga Chùa Hang mang dáng dấp một ngôi chùa.
Và ga Vân Sơn lấy cảm hứng từ kiến trúc tòa thánh đạo Cao Đài.
Với việc tuyến cáp treo hiện đại bậc nhất vừa đi vào hoạt động và đặc biệt là nhà ga cáp treo Bà Đen lớn nhất thế giới.
Khu du lịch núi Bà Đen hứa hẹn sẽ là một điểm đến độc đáo, hấp dẫn của vùng Đông Nam Bộ.
Đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý sắp tới, góp phần mở ra một tương lai khởi sắc cho ngành du lịch Tây Ninh.